Lương lái xe thuê như chúng mình chỉ có 6 triệu đồng một chuyến hàng chạy quay đầu thôi, nếu nhanh cũng phải mất 10 ngày.
Mà giờ ra tới Tân Thanh hơn 23 ngày rồi, tiền ăn cũng còn thiếu, nếu mua quần áo rét nữa thì Tết này không còn đồng tiền dư nào đưa cho vợ con nữa.
Hiện nay, trong các cửa khẩu tại Lạng Sơn, chỉ có cửa khẩu Hữu Nghị là vẫn xuất được hàng, nhưng để đưa xe vào bãi xe Xuân Cương, bãi xe ngoại quan và làm thủ tục xuất khẩu rất khó khăn.
Nhiều chủ hàng đang tìm mọi cách để đưa xe hàng của mình.
Được xếp vào bãi xe, nhanh chóng thông quan sang Trung Quốc.
Trước tình hình thông quan khó khăn, cộng thêm cả việc nhu cầu bên Trung Quốc vào dịp cuối năm cũng đang lớn, một chủ xe chia sẻ rằng.
Tình hình là bên Trung Quốc đang cháy hàng, các chủ hàng sẵn sàng trả giá cao gấp nhiều lần bình thường.
Theo ước tính, một xe mít mà sang được Trung Quốc ở thời điểm này chưa hết cả chi phí có thể lãi 200.000 nhân dân tệ, tương đương 700 triệu đồng.
Bởi vậy, các chủ hàng tìm mọi cách để đưa hàng sang bên Trung Quốc, chấp nhận cả chi phí môi giới ở bên ngoài.
Theo các chủ hàng, hiện nay đã có mấy đầu mối ở Lạng Sơn đứng ra môi giới để xuất hàng nhanh.
Một xe hàng bây giờ muốn xuất nhanh thì phải đóng phí môi giới từ 150 đến 200 triệu đồng, tùy từng mối quan hệ thân quen hay uy tín của nhau thế nào.
Áp lực của hàng bị ùn ứ lâu, có nguy cơ mất trắng, vỡ nợ, cộng với nếu xuất khẩu được sang Trung Quốc ở thời điểm này sẽ có lãi lớn.
Do đó, nhiều chủ hàng vẫn cố bám trụ và tìm mọi cách để đưa hàng nhanh sang Trung Quốc.
Do tình trạng ùn ứ kéo dài.
Dần đã xuất hiện các dịch vụ môi giới để chuyển hàng nhanh hơn.
Hiện nay, dân chạy hàng biên giới cũng biết một mối đang làm dịch vụ đưa nhanh hàng sang.
Nhưng người ta cũng rất cẩn thận, phải thông qua nhiều cầu mới có thể tiếp cận được.
Do xe hàng ùn ứ lâu quá nên dịch vụ bắt tay để đưa hàng nhanh qua biên giới cũng bắt đầu xuất hiện.
Chưa biết thực hư các thông tin về môi giới này như thế nào.
Tuy nhiên, trước thực trạng đó, đại diện Ban Quản lý Kinh tế cửa khẩu Đồng Đăng Lạng Sơn khuyến cáo.
Các chủ hàng không nên nghe theo các thông tin về môi giới.
Mà mất tiền cho người này người kia, rất dễ bị tiền mất tật mang.
Hiện nay, tất cả các ngành chức năng và hệ thống chính trị của tỉnh Lạng Sơn.
Đang vào cuộc một cách quyết liệt để sớm thông quan hàng hóa.
Kết thúc việc ùn ứ kéo dài ở các cửa khẩu trên địa bàn tỉnh.
Trước câu chuyện ách tắc hàng sang Trung Quốc vẫn diễn ra thường xuyên như vậy.
Các chuyên gia cho rằng nếu các doanh nghiệp Việt Nam vẫn làm theo cách thức cũ.
Tư duy bán hàng kiểu tiểu ngạch.
Thì việc xuất khẩu sang Trung Quốc sẽ còn gặp nhiều khó khăn trong thời gian tới.
Ông Đỗ Ngọc Chất, giám đốc công ty trách nhiệm hữu hạn Việt Á Agrifood cho biết.
Mặt hàng trái cây của công ty xuất khẩu đang bị phong tỏa ở một cảng của Trung Quốc.
Để kiểm soát dịch, khả năng cao bị trả về.
Nếu bị phong tỏa lâu, hàng có nguy cơ bị hư hỏng, thiệt hại lớn.
Ông Chất cũng bày tỏ lo lắng.
Cuối năm là thời điểm sức tiêu thụ của thị trường gia tăng do vào mùa lễ Noel, năm mới, Tết.
Tuy nhiên, với chính sách kiểm soát dịch khắt khe của Trung Quốc như hiện nay.
Thì công ty chắc phải tạm nghỉ Tết sớm chứ không dám xuất hàng sang nước này.
Bởi ủn tắc ngày nào, chi phí đội lên ngày đó, lời không đáng bao nhiêu, có khi thua lỗ.
Đó là chưa kể chi phí xuất khẩu tăng cao do cước vận tải biển tăng và khan hiếm container rỗng.
Nhiều công ty khác cũng khốn đốn khi xuất khẩu bằng đường biển lẫn đường bộ sang Trung Quốc đều ách tắc.
Ông Trương Đình Hòe, Tổng thư ký Hiệp hội Chế biến và Xuất khẩu Thủy sản Việt Nam VASEP thông tin.
nhiều công ty việt nam thừa nhận nay hàng hóa như là nông sản của việt nam đang lệ thuộc lớn vào thị trường trung quốc
thông qua con đường xuất khẩu tiểu ngạch
điều này dẫn đến tình trạng của các công ty việt nam
Tình trạng mỗi khi phía Trung Quốc có thay đổi chính sách thì nông sản Việt Nam lại lao đao.
Để khắc phục tình trạng trên, theo ông Trương Đình Hòe, một số công ty thủy sản đã chuyển sang xuất khẩu chính ngạch.
Có hợp đồng ràng buộc rõ ràng.
Hiệp hội cũng khuyến cáo các doanh nghiệp giảm lượng hàng xuất khẩu tiểu ngạch sang Trung Quốc.
Để tránh rủi ro và hạn chế việc tập trung hàng lớn tại cửa khẩu ở thời điểm này.
Tiến sĩ Đinh Thế Hiển, chuyên gia kinh tế cũng cho rằng để tránh tình trạng ùn tắc hàng.
Tại cửa khẩu khi xuất sang Trung Quốc, các doanh nghiệp Việt Nam cần thay đổi cách thức xuất khẩu.
Với đối tác tại thị trường này.
Theo đó, cần đẩy mạnh xuất hàng hóa Việt Nam theo hình thức chính ngạch sang Trung Quốc.
Và hai bên có hợp đồng, mở chứng thư bảo lãnh ngân hàng, hợp đồng bồi thường bảo hiểm.
Còn nếu hàng hóa xuất kiểu thương lái tiểu ngạch, buôn chuyến thì chắc chắn sẽ còn rủi ro lớn.
Ông Hiển khuyến nghị. Bên cạnh đó, Trung Quốc là thị trường lớn của nông sản Việt Nam.
Nên cần phải phát triển các tổ chức dịch vụ kèm theo như tổ chức giao nhận.
Thanh toán bảo hiểm để phòng ngừa những rủi ro có thể xảy ra.
Đồng quan điểm, đại diện nhiều công ty đang xuất hàng theo đường chính ngạch sang Trung Quốc cho rằng.
Xuất khẩu chính ngạch dù chi phí có đội lên so với tiểu ngạch nhưng an toàn, giảm được rủi ro.
Bởi xuất theo đường chính ngạch thì toàn bộ hồ sơ, giấy tờ, chứng nhận đều được chuyển trước.
Cho đối tác Trung Quốc nộp lên cơ quan chức năng.
Và chỉ khi nào đối tác Trung Quốc xử lý xong hồ sơ giấy tờ nhận hàng thì doanh nghiệp Việt mới chuyển hàng nên an toàn.
Tuy nhiên, để có thể xuất chính ngạch thì cần xây dựng vùng nguyên liệu nông thủy sản.
Đáp ứng các chỉ tiêu vệ sinh an toàn thực phẩm, kiểm dịch, có truy xuất nguồn gốc, xuất xứ, mã vùng, mã vạch.
Đặc biệt, doanh nghiệp Việt phải xác định cạnh tranh bằng chất lượng sản phẩm chứ không chạy theo số lượng.
Quý vị thân mến, câu chuyện ùn ứ hàng hóa tại cửa khẩu Trung Quốc vẫn là một bài toán đau đầu cho các doanh nghiệp, nhà sản xuất.
Đặc biệt khi Tết đang cận kề, ai cũng muốn nhanh chóng giải quyết khó khăn để đón một cái Tết yên bình.
Hiện nay, các bộ ban ngành, địa phương cùng các chủ hàng, chủ doanh nghiệp vẫn đang nỗ lực hết sức mình để tháo gỡ khó khăn hiện tại.
Cảm ơn quý vị đã theo dõi kênh YouTube Sức khỏe Đời Sống. Còn bây giờ.